Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, trong phiên khai mạc phiên họp thứ 38.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo của Ban dân nguyện về việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ bảy.
Quốc hội khóa 14 cho thấy đã có 2.201 kiến nghị của cử tri được giải quyết trả lời, đạt 98.
Nhìn chung cử tri đều cho rằng hoạt động của Quốc hội thời gian qua có nhiều đổi mới thiết thực.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn và nguyện vọng của cử tri, nhất là việc giải quyết, trả lời các kiến nghị của công dân.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn nhiều kiến nghị của cử tri đối với một số vấn đề bức xúc vẫn chưa được giải quyết.
Như việc bán nhà đất thuộc dự án không có thật, dự án chưa được cấp phép, chế độ chính sách đối với người có công.
Lạm thu trong một số trường học, nhiều dự án giao thông có mức đầu tư lớn liên tục gặp sự cố về chất lượng.
Mới đưa vào khai thác nhưng đã hư hỏng xuống cấp.
Việc phối hợp giữa các bộ ngành trong giải quyết kiến nghị cử tri chưa chặt chẽ, dẫn đến một số kiến nghị chưa rõ trách nhiệm do cơ quan chủ trì nào giải quyết.
Vì vậy, cử tri đề nghị trong kỳ họp tới đây, Chính phủ cũng như các bộ ngành cần nâng cao hiệu quả, giải quyết các kiến nghị.
Nhất là làm rõ trách nhiệm của các cá nhân, bộ ngành trong các sai phạm.